Chùa được xây dựng theo lối kiến trúc độc đáo, mang dáng vẻ uy nghiêm thanh tịnh.
Bên cạnh các hạng mục chính phục vụ hoạt động tâm linh, chùa có khuôn viên rộng được trồng rất nhiều cây xanh với cảnh quan khoáng đạt, xanh mát, gần gũi và hài hòa với thiên nhiên. Vâng, thưa quý vị khán giả, để có thể tìm hiểu thêm về chùa Ninh Tảo, ngay bây giờ thì chúng ta sẽ có một cuộc trò chuyện ngắn với Thượng tọa Thích Đạo Duyệt.
Trụ trì của chùa Ninh Tảo ạ. Thượng tọa có thể giới thiệu một chút cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân về lịch sử hình thành của chùa Ninh Tảo được không ạ? Chùa Ninh Tảo có từ lâu đời, nhưng mà trong chiến tranh ngôi chùa đã hư nát hết.
Đến năm 2010, khi trở về đây cùng với nhân dân làng Ninh Tảo khôi phục, cũng trải qua hơn 10 năm với từng bước khôi phục lại dần dần.
Thì đến hôm nay thì ngôi chùa được rộng rãi khang trang như thế này.
Thượng tọa có thể giới thiệu cho khán giả của truyền hình.
Công an Nhân dân về một số.

Ngôi chùa Ninh Tảo thì không phải là một cái tòa lớn, đặc biệt là cảnh quan thiên nhiên rất là thiền vị, dân dã, phù hợp khung cảnh thiền môn.
Mọi người về lễ Phật và cũng đi vãn cảnh, thấy cái cảnh quan nó rất là đẹp đẽ, xinh xắn.
Lễ chùa đầu năm là một trong những nét đẹp văn hóa của người Việt Nam. Nhân một ngày đầu xuân năm mới như thế này.
Thì Thượng tọa có gửi gắm đôi điều đến cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Việc đi chùa chính là để tĩnh tâm.
Chúng ta đến chùa là vào cổng là phải bỏ được cái tham sân si, những cái gì mà phiền não chưa đạt trong một năm mình bỏ lại ngoài cổng.
Chúng ta đi vào chùa cố gắng là tránh đốt vàng mã. Thực ra nó cũng không phải là xấu.
Người ta lạm dụng nhiều quá nên nó làm đi mất cái ý nghĩa.
Về chùa cố gắng là phải học được cái hạnh lành của Đức Phật, nhớ lời Phật dạy, sống cho tốt đời, đẹp đạo.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ hết sức ý nghĩa vừa rồi trong những ngày đầu năm mới này.
Sau khi được khôi phục và xây dựng lại, chùa Ninh Tảo đã trở thành nơi thuyết giảng, tham quan và hành hương, chiêm bái của đông đảo du khách.
Trong dịp đầu xuân năm mới Giáp Thìn.
Chùa Ninh Tảo cũng sẽ.
Tổ chức các nghi lễ, lễ bái và nhiều hoạt động tâm linh khác để chào đón năm mới.
Đầu xuân năm mới, một lịch trình không thể thiếu của nhiều gia đình Việt đó là đến nơi cửa chùa, giữa không gian thanh tịnh để thấy lòng mình lắng lại và chuẩn bị hành trang cho một năm mới.
Và hy vọng phóng sự vừa rồi của chúng tôi đã đem đến cho quý vị khán giả một điểm đến mới trong mùa xuân này.
Đến với Tây Nguyên, vùng đất Ba Gian đầy nắng gió là nơi hội tụ của 53 dân tộc khác nhau cùng sinh sống.
Chính vì lẽ ấy mà không khí vui Tết ở mảnh đất này rất đa dạng, thể hiện được nét đặc trưng văn hóa riêng có của mỗi dân tộc.
Đặc biệt mùa xuân là mùa của nghi lễ, lễ hội truyền thống của đồng bào các dân tộc, càng làm cho bức tranh của đất và người Tây Nguyên thêm rực rỡ sắc màu.
Đây là nghi thức cúng sức khỏe của đồng bào Ede ở xã Yasin, huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk.
Những người tham gia cúng sức khỏe sẽ được mời uống rượu cần và đeo vòng đồng may mắn.
Phong tục có từ ngàn đời nay là một trong những cách đồng bào nơi đây chào đón năm mới.
Cũng là dân làng á, theo Tết mà theo xuân á.
Cho nên là mong dân làng là khỏe, cho dân làng ấm.

Được hạnh phúc này, được học hành này.
Sự đa dạng sắc màu văn hóa đã thu hút rất nhiều du khách gần xa đến với các buôn làng Tây Nguyên.
Cùng hòa nhập vào nền văn hóa bản địa trong những ngày đầu năm mới.
Mình cảm thấy rất là hào hứng khi mà cảm nhận được đúng cái văn hóa của cái bản sắc của dân tộc ở đây.
Và mình trải nghiệm được cái rượu cần, cái điệu nhạc truyền thống.
Mình tưởng là ngày xưa là mình tưởng thất truyền rồi, nhưng mà bữa nay mình đã cảm nhận hòa vào trong đây.
Và mong muốn rằng là tại cái địa phương nơi đây sẽ phát huy hơn nữa và được mọi người biết đến nhiều hơn.
Tết cổ truyền năm 2024 thì trên địa bàn xã tổ chức rất nhiều các hoạt động văn hóa văn nghệ mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước đổi mới.
Gắn với việc bảo tồn, phát huy các giá trị truyền thống của các đồng bào dân tộc thiểu số, từng bước phát triển du lịch cộng đồng.
Những món đặc sản của núi rừng theo kiểu mùa nào thức ấy cũng được chuẩn bị thịnh soạn để tiếp đãi du khách.
Càng về đêm, thanh âm cồng chiêng và điệu múa xoang.
Càng rộn rã làm say đắm lòng người.
Với nhiều buôn làng ở Tây Nguyên, vui Tết nghĩa là được đón nhiều vị khách đến tham quan, tìm hiểu và hòa nhập vào văn hóa của dân tộc mình.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành thông tư số 342023 về sửa đổi bổ sung một số điều.
Của thông tư số 172019 của Bộ Giao thông Vận tải ban hành khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa.
Thông tư 34/2023 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 tới đây.
Theo đó, thông tư sửa đổi khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách hạng phổ thông cơ bản.
Các đường bay có khoảng cách dưới 500 cây số có mức giá trần là 1.600.000 đồng một vé một chiều với đường bay phát triển kinh tế xã hội.
Và 1.700.000 đồng một vé một chiều với các đường bay khác.
Các nhóm đường bay còn lại chịu mức tăng giá từ 50.
Đến 250.000 đồng một vé một chiều so với quy định cũ, phụ thuộc vào độ dài của từng đường bay.
Mức giá tối đa đã bao gồm toàn bộ chi phí hành khách phải trả cho một vé máy bay, trừ thuế giá trị gia tăng và các khoản thu hộ cho cảng hàng không.
Bao gồm giá phục vụ hành khách và giá đảm bảo an ninh hành khách, hành lý, khoản giá dịch vụ với các hạng mục tăng thêm.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải cho biết việc đề xuất tăng giá vé máy bay nội địa là do sự thay đổi các yếu tố hình thành giá vé.
Đặc biệt là giá nhiên liệu tăng và tỷ lệ giá đều tăng cao.
Số liệu cập nhật của Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế, giá nhiên liệu Jet A1 khu vực châu Á vào hồi tháng 6 năm 2023 là 85,4 đô la Mỹ một thùng.
Hơn 56 tấn hàng đã được thông quan qua cửa khẩu quốc tế cầu Bắc Luân 2, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh trong ngày mùng 3 Tết để xuất khẩu sang Trung Quốc.
Đây là các lô hàng hải sản tươi sống của hai doanh nghiệp có kim ngạch đạt trên 781.000 đô la Mỹ.
Cụ thể, mặt hàng tôm hùm sống có gần 5 tấn với tổng kim ngạch trên 139.000 đô la Mỹ, mặt hàng cua biển sống có trên 52 tấn với tổng kim ngạch trên 641.000 đô la Mỹ.
Đây đều là những lô hàng đăng ký làm thủ tục thông quan hẹn trước.
Trong dịp Tết này, các trạm đội có hoạt động thông quan trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh duy trì trực 100% quân số làm nhiệm vụ để đảm bảo giải quyết thủ tục hải quan thông thoáng.
Nhanh chóng cho hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa.
trong dịp tết này các trạm đội có hoạt động thông quan trên địa bàn tỉnh quảng ninh duy trì trực một trăm linh quân số làm nhiệm vụ để đảm bảo giải quyết thủ tục hải quan thông thoáng
nhanh chóng cho hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa

nhanh chóng cho hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa

nhanh chóng cho hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa

nhanh chóng cho hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa

nhanh chóng cho hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa
Vàng của lễ hội Tết Việt Giáp Thìn.
Năm 2024, thưởng ngoạn.
Chụp ảnh ngày xuân. Phóng sự này.
Cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Mỗi độ xuân về.
Phố Ông Đồ, đường Mai Tết.
Nhà văn hóa thanh niên lại được trang hoàng.
Lộng lẫy thu hút người dân thành phố.
Du khách trong và ngoài nước.
Con phố trở nên nhộn nhịp hơn.
Bởi những người tới xin chữ.
Năm nay, không gian nơi đây được trang trí.
Khá đặc sắc, vừa chứa đựng nét.
Truyền thống vừa mang tính hiện đại.
Hướng người dân đến một cuộc sống.
Đầy hứng khởi, tươi vui.
Trong những ngày đầu năm mới. Phố ông Đồ Vườn Mai là một trong những hai cái nét rất đẹp của lễ hội Tết Việt đã được duy trì trong suốt nhiều năm qua. Những năm trước thì số lượng ông đồ khoảng từ 20 đến 30, như năm 2023 thì khoảng 30 ông đồ. Nhưng năm nay một cái tin vui là ông đồ tham gia trong lễ hội đến khoảng hơn 50 ông. Có nghĩa rằng mỗi
Cho chữ, viết chữ và vẽ.
Các cái thư pháp để dành cho người dân.
Đến thưởng lãm và tham quan.
Từ nhiều năm qua.
Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về.
Phố Ông Đồ, nhà văn hóa thanh niên.
Đường Phạm Ngọc Thạch, quận 1.
Lại nhộn nhịp tấp nập người đến xin chữ.
Phố Ông Đồ đã trở thành.
Không gian văn hóa truyền thống phục vụ.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh dịp Tết cổ truyền.
Phố Ông Đồ tái hiện lại.
Khung cảnh những ông đồ trong tà áo dài.
Truyền thống ngồi viết chữ với.
Mực tàu giấy đỏ.
Dưới mái lều được trang trí hết sức bắt mắt.
Với hoa mai, hoa đào khiến người dân.
Gợi nhớ Tết xưa.
Và ngay từ ngày đầu chính thức mở cửa.
Phố Ông Đồ đã tấp nập, hút khách.
Đến xin chữ.
Cái phong tục mà xin chữ, chơi chữ.
Thì nó cũng là một cái truyền thống tốt đẹp.
Của dân tộc mà mình cần phải duy trì và phát triển ạ.
Thì hàng năm thì gia đình em.
Cứ mỗi khi Tết đến xuân về.
Tụi em đều đến xin chữ.
Để coi như là mình cầu mong.
Một cái năm mới an yên.
Vạn sự như ý.
Cuộc sống hối hả hiện đại.
Với những công nghệ ngày càng phát triển.
Tưởng như đã khiến những nét đẹp.
Truyền thống bị phai nhạt.
Vậy nhưng những hình ảnh nhộn nhịp.
Trên con phố Ông Đồ 17 năm qua.
Đã chứng minh dù công nghệ có phát triển.
Tiên tiến tới đâu thì việc viết chữ.
Thủ công bằng tay vẫn được nhiều người yêu thích.
Bởi cái hồn của nó.
Cái giá trị văn hóa của Tết xưa Việt Nam.
Cũng đã tiếp cận được gần hơn.
Đến tất cả các bạn trẻ.
Và đặc biệt các bạn trẻ.
và các bạn trẻ
Thường.
Đến xin những cái con chữ rất là đặc biệt.
Những con chữ rất là gần gũi.
Ví dụ như là các bạn xin chữ hiếu.
Giữa gia đình, giữa cha mẹ.
Điều đó cũng thể hiện các.
Với cái sự ý nghĩa của.
Phố Ông Đồ cũng như là cái Tết xưa.
Cái văn hóa đặc biệt của Việt Nam.
Đó là hướng về sự ấm cúng của gia đình.
Và sự gần gũi.
Của Karate Việt Nam ạ.
Không còn đơn thuần.
Xin chữ trên giấy bản đỏ.
Treo trước nhà.
Ngày nay, người dân có xu hướng chơi chữ.
Trên các vật phẩm trang trí nhà ngày Tết.
Văn tự ghi trên các đồ vật ngày Tết.
Cũng đa dạng và bắt mắt hơn.
Mỗi năm thì mọi người hay viết xin chữ.
Trên giấy đỏ hoặc là trên liễn.
Nhưng năm nay thì bên em cập nhật.
Những cái sản phẩm như mới như là.
Quạt này hoặc là nón lá.
Hay là trên các bao lì xì.
Rồi trên dù để cho tiện cho.
Đưa các chữ của thư pháp vào.
Trong cuộc sống hàng ngày của mọi người hơn.
Cùng với sự phát triển của xã hội.
Các ông đồ cũng đã trải qua.
Nhiều thăng trầm, biến thiên của thời gian.
Nghề cho chữ có lúc tưởng chừng.
Như mai một, nhưng dường như xã hội.
Càng hiện đại, người ta lại càng muốn.
Tìm về những điều xưa cũ.
Và tục chơi chữ trên phố Ông Đồ.
Vẫn là truyền thống đáng trân trọng.
Tô điểm thêm nét đẹp những ngày xuân.
Năm nay gia đình mình xin chữ An.
Bởi vì trải qua những cái năm Covid.
Từ năm 2020 đến giờ thì.
Thực sự là cái điều bình an là cái điều mong mỏi lớn.
Của gia đình mình cũng như là mình nghĩ là.
Của số đông mọi người trong xã hội.
Trong cái cuộc sống ngày hôm nay.
Cho nên mình mong muốn một năm mới an yên.
Vạn sự như ý đến với mọi người.